Dịp Tết Nguyên đán và lễ hội xuân là thời điểm nhu cầu vận tải hành khách, hàng hóa và mật độ phương tiện tham gia giao thông tăng cao.
Phòng Cảnh sát Giao thông đã mở đợt cao điểm triển khai đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong đó huy động tối đa lực lượng, phương tiện, nghiệp vụ, triển khai các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Chỉ trong một tuần đầu ra quân, từ ngày 15 tháng 12 đến nay.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Giang đã phát hiện xử lý 837 trường hợp vi phạm, trong đó tạm giữ 26 phương tiện và 18 giấy tờ xe, tước giấy phép lái xe 8 trường hợp. Thông qua kiểm tra tuần tra thì chúng tôi cũng đã huy động một ngày là 6 tổ công tác của cảnh sát giao thông và phối hợp với các lực lượng cảnh sát khác như cảnh sát cơ động để thực hiện nhiệm vụ tuần tra. Và quá trình thực hiện thì cũng xác định các cái nhiệm vụ, các cái đối tượng mà các cái nhóm vi phạm.

Tuy nhiên, với địa bàn miền núi, chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số.
Công tác tuần tra xử lý của lực lượng cảnh sát giao thông cũng gặp những khó khăn nhất định. Hà Giang thì hệ thống giao thông thì cũng rất là phức tạp và tiềm ẩn nhiều nguy cơ dẫn tai nạn.
Là cái hệ thống đường xá thì chủ yếu ở trên các cái vách núi.
Và có nhiều cái khúc cua.
Rất là nguy hiểm, khuất tầm nhìn.
Do đó là các tổ công tác làm nhiệm vụ ở các khi đầu tuyến.
Các đầu tuyến thì đều đã ngoài cái việc tuần tra kiểm soát thì phát các tờ rơi.
Để hướng dẫn về kỹ năng lái xe đối với đường đèo dốc.
Cái thứ hai là thực hiện các biện pháp an toàn khi tham gia giao thông trên đèo dốc.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Giang.
Tiếp tục triển khai quyết liệt các giải pháp nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Gắn với phòng dịch COVID-19, giúp nhân dân đón Tết an toàn, lành mạnh.
Thưa quý vị và các bạn, bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 1.
Thì nhiều quy định mới chính thức có hiệu lực thi hành.
Trong đó có luật phòng chống ma túy năm 2021.
Được Quốc hội thông qua vào tháng 3 năm 2021 và chính thức có hiệu lực.
một điểm mới của luật phòng chống ma túy năm hai nghìn hai mươi một
là quốc hội thông qua vào tháng ba năm hai nghìn hai mươi một và chính thức có hiệu lực
Quy định về quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Quy định này thì đang nhận được sự quan tâm lớn của dư luận.
Vậy người sử dụng ma túy bị quản lý như thế nào kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2000?
Đó là nội dung của Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Với phần trao đổi cùng Trung tá Hoàng Văn Hiểu, Phó trưởng phòng 2.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Tình hình người sử dụng trái phép chất ma túy tại Việt Nam ngày càng gia tăng.
Tỷ lệ tăng tự nhiên trung bình trong 5 năm gần đây là 3% một năm.
Năm 2017, cơ quan chức năng phát hiện 128.760 người.
Năm 2018 phát hiện 135.117 người. Năm
Mười chín đã phát hiện 143.269 người sử dụng trái phép chất ma túy.
Riêng năm 2020, do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nên số lượng người sử dụng ma túy mới bị phát hiện tăng không đáng kể.
Tính đến tháng 11 năm 2021.
Toàn quốc hiện có 246.648 người nghiện ma túy có hồ sơ quản lý.
Vâng, xin cảm ơn Trung tá Hoàng Văn Hiệp đã dành thời gian tham gia chương trình. Thưa đồng chí, luật phòng chống ma.
thưa đồng chí luật phòng chống ma túy năm hai nghìn hai mươi một bắt đầu ghi hội lực từ hôm nay một tháng một
Và trong đó thì có nhiều điểm mới và nhiều người quan tâm.
Đó là việc quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy sẽ được thực hiện như thế nào, thưa đồng chí?
chỉ thị số ba mươi sáu ngày mười sáu tháng tám năm hai nghìn mười chín của bộ chính trị
đã chỉ đạo
Của Bộ Chính trị đã chỉ đạo.
Sửa đổi bổ sung luật phòng chống ma túy và các văn bản pháp luật có liên quan.
Đảm bảo tính đồng bộ thống nhất và phù hợp với lại công tác phòng chống ma túy.
Thì Bộ Công an được Chính phủ giao chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Xây dựng luật phòng chống ma túy sửa đổi.
Và đã được Quốc hội khóa 14 thông qua tại kỳ họp thứ 11 ngày 30 tháng 3 năm 2021.
Có thể nói là luật phòng chống ma túy năm 2021 so với luật phòng chống ma túy năm 2000.
Sửa đổi bổ sung 2008 nó có nhiều điểm mới.
Trong đó.
Quy định một chương mới là chương 4 quy định về quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Người sử dụng trái phép chất ma túy thì sẽ bị quản lý ngay từ lần đầu bị phát hiện.
Với thời hạn là 1 năm do Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã ra quyết định.
Quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy theo luật phòng chống ma túy năm 2000.
Đó không phải là biện pháp xử lý hành chính mà đây là biện pháp phòng ngừa.
Nhằm giúp cho người sử dụng trái phép chất ma túy không tiếp tục sử dụng trái phép chất ma túy.
Và kịp thời phát hiện, phòng ngừa những hành vi vi phạm pháp luật của họ.
Tôi cho đây là một cái biện pháp là hết sức nhân văn.
Đầu tiên là tốt cho chính người sử dụng trái phép chất ma túy đó.
Để không trẻ trở thành người nghiện.
Và qua đó cũng giúp cho gia đình, cho cộng đồng và cho toàn xã hội.
Hiện nay thì xu hướng người sử dụng trái phép chất ma túy ngày càng trẻ hóa.
Vậy thì luật phòng chống ma túy 2021 thì sẽ quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
từ mười hai đến dưới mười tám tuổi
Sẽ được thực hiện như thế nào thưa đồng chí?
Trong luật phòng chống ma túy năm 2021 thì không có phân biệt độ tuổi.
Về quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Thế nhưng mà đối với cái độ tuổi từ 12 đến 18 tuổi, dưới 18 tuổi.
Thì trong cái nghị định hướng dẫn thi hành cái luật phòng chống ma túy.
Thì quy định là cái thành phần của cái tổ quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Sẽ có đại diện cho cái tổ chức chính trị mà nó phù hợp bảo vệ quyền trẻ em.
Ví dụ như thể là đoàn thanh niên, đội thiếu niên tiền phong.
Để hỗ trợ giúp đỡ các em.
Trong cái quá trình quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Vâng, việc các tổ chức này tham gia hỗ trợ người sử dụng trái phép chất ma túy.
Từ 12 đến dưới 18 tuổi sẽ có ý nghĩa như thế nào thưa đồng chí?
Với cái sự hỗ trợ này thì những cái cơ quan nó sẽ hiểu được cái tâm lý, tâm sinh lý của trẻ em.
Từ đó sẽ có những các cái biện pháp, có những cái tác động, có những cái cách thức giáo dục động viên rút bỏ.
Giúp đỡ các em tránh xa tệ nạn ma túy và không tiếp tục sử dụng trái phép chất ma túy nữa.
Vâng, thưa đồng chí, thì việc lập hồ sơ quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cái luật ma túy năm 2021 thì sẽ được thực hiện như thế nào?
Việc lập hồ sơ là do công an cấp xã là có trách nhiệm là thu thập thông tin tài liệu.
Giúp cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã ra quyết định quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Thì trong cái hồ sơ quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy này.
Thì sẽ có quyết định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã.
Trong quyết định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã thì có thành lập một cái tổ quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Do công an xã làm tổ trưởng và có các đại diện cho tổ dân phố làm tổ phó.
Có đại diện của gia đình của người sử dụng trái phép chất ma túy.
Hoặc người có uy tín ở trong dòng họ, có đại diện của tổ chức chính trị xã hội.
Thì đại diện tổ chức chính trị xã hội này sẽ căn cứ vào cái nhân thân của người sử dụng trái phép chất ma túy.
Thì chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã sẽ cử cái đại diện tổ chức cho nó phù hợp.
Và có cái cộng tác viên công tác xã hội nếu có ở trong thành phần tổ quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Vâng, với những điểm mới trong việc quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Thì từ hôm nay mùng 1 tháng 1, vai trò của chính quyền cơ sở, của lực lượng công an và của gia đình người nghiện.
Thì sẽ được thể hiện như nào trong công tác này thưa đồng chí?
Có thể nói rằng là lực lượng công an cơ sở sẽ kết hợp với lại các cái tổ chức chính quyền cơ sở.
Để mà thực hiện tốt công tác quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Và có sự tham gia của gia đình người sử dụng trái phép chất ma túy.
Thì gia đình, cộng đồng và cơ quan thì có trách nhiệm là giúp đỡ, quản lý.
Và kịp thời ngăn chặn cái hành vi sử dụng trái phép chất ma túy của người sử dụng trái phép chất ma túy.
Phát hiện, phòng ngừa, ngăn chặn đối với hành vi vi phạm pháp luật của họ.
Đồng thời cung cấp cho lực lượng công an về cái hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Và phối hợp với lại các cơ quan chức năng để đưa người sử dụng trái phép chất ma túy.
Đi xét nghiệm chất ma túy trong cơ thể.
Vâng, đồng chí có thể phân tích tính ưu việt và điểm nhân văn.
trong việc quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy theo luật phòng chứng ma túy năm hai nghìn hai mươi một
Cái luật quy định của pháp luật hiện hành.
Và đặc biệt cái luật phòng chống ma túy năm 2000 sửa đổi bổ sung 2004.
Thì không có quy định về quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Đây là cái nội dung nó hoàn toàn mới.
Xuất phát từ cái tình hình thực tiễn hiện nay.
Thì cái tình trạng sử dụng trái phép chất ma túy ngày càng diễn ra phức tạp.
Thì hàng năm là các cơ quan chức năng.
Phát hiện là trên 140.000 người sử dụng trái phép chất ma túy.
Do vậy mà với cái quy định của pháp luật hiện hành.
Và đặc biệt thì trước đây.
Thì theo quy định của Bộ luật Hình sự cũ.
Thì có quy định về cái tội sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhưng mà đã được sửa đổi bổ sung năm 2009.
Thì đã không quy định về cái tội này nữa.
Và hiện nay thì cái hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Chỉ bị xử phạt hành chính.
Tức là phạt cảnh cáo.
Và tiền từ 500.000 cho đến 1 triệu.
Cho nên là không đủ sức răn đe.
Ngoài ra thì không có biện pháp quản lý nào khác.
Chính vì vậy, xuất phát từ tình hình thực tiễn đó.
Để mà góp phần làm giảm nguồn cầu.
Tức là giảm cái đầu vào cho người nghiện.
Thì cái luật phòng chống ma túy năm 2021.
Đã đưa vào cái biện pháp quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Thưa đồng chí là với các gia đình.
Mà có con em hay người thân.
Mà sử dụng trái phép ma túy.
Thì kể từ hôm nay thì họ nên có những cái hành động.
Hay những hướng như thế nào để giải quyết vấn đề này?
Khi phát hiện ra con em mình.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Thì các gia đình không nên giấu.
Và nên là báo cho ngay.
Cho lực lượng công an.
Và đặc biệt là theo đề án của hiện nay.
Thì 100% là công an chính quy.
Đã về đảm nhiệm chức danh công an xã.
Do vậy khi phát hiện ra con em mình.
Thì chúng ta cần báo cho lực lượng công an.
Đặc biệt là lực lượng công an cơ sở.
Để từ đó tiến hành xét nghiệm chất ma túy.
Trong cơ thể các em.
Và tiến hành lập hồ sơ để quản lý.
Cái quản lý ở đây là không có tác động gì.
Nhiều đến đối với người sử dụng trái phép chất ma túy.
Người sử dụng trái phép ma túy.
Vẫn lao động, vẫn làm việc, vẫn học tập bình thường.
Cái quản lý ở đây là để phòng ngừa.
Giúp cho người ta.
Để không giáo dục động viên.
Để cho người ta không tiếp tục sử dụng trái phép chất ma túy nữa.
Dạ vâng, một lần nữa xin cảm ơn.
trung tế hoàng văn hiều đã dành thời gian cho khán giả
truyền hình antv
xin cảm ơn chị